hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoại trưởng Hayashi cho rằng Tokyo cần hỗ trợ Bình Nhưỡng dù rằng giữa hai bên không có quan hệ ngoại giao chính thức.
Ông nhấn mạnh nếu không giải quyết các đợt bùng phát dịch, một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có thể xuất hiện và lan ra thế giới.
Ông nói cả thế giới cần đối mặt với vấn đề này.
Hồi đầu tháng này, Triều Tiên xác nhận có ca mắc COVID-19 đầu tiên kể từ khi đại dịch bùng phát khắp thế giới hơn 2 năm trước.
Trong ngày 22 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận khoảng 186.000 ca sốt.
Nâng tổng số trường hợp này từ cuối tháng 4 đến nay lên hơn 2,64 triệu ca.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cũng cho biết, trong vòng 24 giờ tính đến 6 giờ sáng ngày 21 tháng 5.
Nước này ghi nhận thêm một ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên 67 ca.
Là quốc gia hoàn toàn miễn nhiễm với đại dịch trong suốt 2 năm, thế giới thay đổi vì Covid-19.
Triều Tiên cho thấy những nỗ lực không nhỏ trong công tác phòng chống dịch dù không có sự chuẩn bị trước đó.
Tuy nhiên, việc nhận sự giúp đỡ của các nước đã có kinh nghiệm.
Phòng dịch sẽ giúp Triều Tiên sớm kiểm soát được dịch bệnh hơn.